Nhiều sự cố mất an toàn điện đã xảy ra, nguyên nhân là do đơn vị thi công bất cẩn.
Chủ quan làm đứt cáp ngầm hoặc đường dây điện trên không gây ảnh hưởng đến việc cung cấp điện.
Cho người dân, đồng thời đe dọa đến tính mạng công nhân, người dân qua lại khu vực thi công cao tốc.
Trước đó, ngày 7 tháng 10, trong quá trình đổ đất thi công cao tốc đoạn qua thôn Nam Bình 2.
Xã Bình Nguyên 2, huyện Bình Sơn, tài xế Trần Văn Sâm lái xe ô tô biển số 29C 71058 húc gãy trụ điện.
Và làm đứt dây điện 220 kV. Sau khi phát hiện, anh Sâm xuống xe tháo dây điện thì bị giật bất tỉnh.
Người dân đã kịp thời đưa nạn nhân đi cấp cứu. Trước đó, cũng tại khu vực này, trong quá trình thi công.
Cũng xảy ra tình trạng mất.
An toàn điện. Tại đây, gần 10 công nhân làm việc dưới đường dây cáp điện hạ áp được chống nắng bằng trụ tre tạm bợ.
Tiếp giáp là những cọc sắt của công trình cầu vượt đang được thi công.
Cùng với đó, dây điện do đơn vị thi công kéo để sử dụng cũng được treo trồng chéo xung quanh công trình.
Trước những nguy hiểm này, công ty điện lực Quảng Ngãi đã lập biên bản yêu cầu dừng thi công để đảm bảo an toàn điện.
Đơn vị thi công làm đứt dây điện trên không, đứt cáp ngầm.
Có 14 vị trí đường cao tốc đi qua lưới điện trung hạ áp.
Để đảm bảo an toàn cho tuyến điện, Công ty Điện lực Quảng Ngãi kiểm tra và yêu cầu đơn vị thi công hợp tác xử lý.
Khắc phục những nguy hiểm trong quá trình thi công đường cao tốc.
Tuy nhiên, do quản lý trồng chéo với nhiều thầu thi công nên việc xử lý gặp nhiều khó khăn.
Chúng tôi thường xuyên là kiểm tra, phát hiện và có những cái đề xuất.
Tuy nhiên thì cái việc mà phối hợp giữa các ban quản lý, các nhà thầu cũng như là nhà thầu phụ không có hiệu quả.
Cộng với cái việc mà khi mà thi công thì người ta cũng không báo với đơn vị quản lý vận hành sở tại.
Cho nên nó xảy ra những cái đáng tiếc.
Để đảm bảo an toàn tuyến điện trên xuyên suốt công trình đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương làm việc với các nhà thầu thi công.
Khắc phục những vị trí, điểm nguy hiểm liên quan đến tuyến điện trung hạ áp.
Các giải pháp triển khai phải đảm bảo không xảy ra sự cố đáng tiếc nào về tính mạng con người.
Cũng như ảnh hưởng đến sinh hoạt, sử dụng điện cho người dân.